Trên một số diễn đàn mạng xã hội xuất hiện những câu hỏi.
Vì sao giá xăng giảm ở mức khiêm tốn chứ không sốc như là lúc tăng?
Tăng thì có lần tăng gần 3.000 đồng một lít, thế nhưng giảm thì chỉ hơn 600 đồng một lít.
Và sẽ cần có những chính sách nào trong thời gian tới để giá xăng dầu trong nước hạ nhiệt hơn?
Ngay bây giờ trong mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chúng tôi sẽ cùng tìm lời giải của vấn đề này.
Qua những phân tích bình luận của tiến sĩ Lê Đăng Doanh.
Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Thành viên Ủy ban Chính sách Phát triển của Liên Hợp Quốc.
Trong kỳ điều chỉnh ngày 21 tháng 3, mỗi lít xăng RON 95 giảm 630 đồng.
Còn xăng E5 RON 92 giảm 650 đồng.
Sau giảm, giá xăng RON 95 vẫn đang là 29.192 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 là 28.330 đồng một lít.
Còn giá dầu giảm hơn 1.600 đồng một lít.
Mức giảm điều chỉnh lần này được cho là.
Quá thấp so với sự mong mỏi của người tiêu dùng.
Kỳ vọng trong bối cảnh giá xăng đang tăng rất cao.
Ảnh hưởng rất nhiều đến đời sống chi tiêu của họ.
Không ít người đã đặt câu hỏi.
Vì sao giá xăng giảm ở mức khiêm tốn như vậy?
Chứ không sốc như lúc tăng.
Trong kỳ giảm lần này, Liên Bộ Tài chính và Bộ Công Thương.
Đã quyết định trích lập quỹ bình ổn giá.
đối với xăng E5 RON 92 ở mức 200 đồng một lít.
Xăng RON 95 50 đồng một lít.
Dầu diesel 400 đồng một lít.
Dầu hỏa 300 đồng một lít.
Bộ Công Thương cho biết.
Thị trường xăng dầu thế giới tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Giá xăng dầu sau khi giảm trong thời gian qua.
Lại có xu hướng tăng trở lại.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn tiến sĩ Lê Đăng Doanh.
Đã nhận lời tham gia chương trình Vấn đề chính sách ngày hôm nay của chúng tôi.
Thưa ông, câu hỏi đầu tiên mà chúng tôi muốn được gửi tới ông.
Đó là sau 7 lần tăng giá xăng dầu liên tiếp.
Thì hiện nay giá xăng dầu đã lần đầu tiên giảm giá.
Ông đánh giá như thế nào về cái mức giảm lần này?
Và đây có phải là một cái tín hiệu mừng cho thấy rằng giá xăng dầu đang có sự hạ nhiệt không ạ?
Giá xăng dầu của Việt Nam thì biến động theo giá thế giới.
Và giá thế giới thì đã dừng từ mức 100 đô la.
Bây giờ là giảm xuống một ít.
Vì vậy cho nên là giá xăng dầu Việt Nam cũng chỉ giảm rất ít.
Và cái mức giảm ấy thì không đáng kể.
Để có thể tác động tới bình ổn giá.
Cũng như là cải thiện cái tình hình tiêu dùng.
Của Việt Nam.
Bởi vì chi phí về xăng dầu hiện nay là chiếm 3,5% tổng chi phí sản xuất.
Và chiếm 1,5 cho đến 1,8% chi phí của gia đình Việt Nam.
Nếu như muốn giảm cái chi phí đó xuống.
Thì giá xăng dầu phải giảm nhiều hơn.
Hiện nay thì giá xăng dầu thế giới đang biến động.
Và khó có một cái dự báo.
Bởi vì nó bị tác động rất nhiều.
Bởi cuộc chiến tranh giữa Ukraine và Nga.
Và trong cái tình hình giá xăng dầu lên như vậy.
Thì các nước sản xuất dầu lửa OPEC.
Được lợi từ giá cao.
Cho nên họ không dễ dàng tăng sản lượng.
Để giảm cái giá đó.
Họ sẵn sàng cứ giữ cái sản lượng như thế này.
Để họ được hưởng một cái tỷ suất lợi nhuận rất cao.
Và đấy là lý do vừa rồi.
Đã có sự vận động các nước OPEC ở Trung Đông.
Để họ tăng sản lượng lên.
nhưng mà các nước opec ở trung đông

Thưa ông, trong phiên điều chỉnh giá lần này.
Thì chúng ta có thể thấy rằng là giá xăng thì chỉ giảm 600 đồng một lít.
Còn giá dầu thì giảm 1.600 đồng.
Ông có thể cho biết là tại sao lại có sự chênh lệch?
Trong cái mức giảm lần này không ạ?
Tôi nghĩ rằng là giá xăng dầu.
Là có cái nguồn thu lớn của ngân sách.
Trong khi đó giá dầu diesel.
Thì là nguồn thu ít hơn.
Cho nếu như mà giảm giá dầu diesel.

Cũng không tác động mạnh đến cái nguồn thu ngân sách.
Như là giả định như giảm 1.500 đồng một lít xăng.
Thì nguồn thu ngân sách sẽ chịu tác động nhiều hơn.
Và trong tình hình hiện nay thu ngân sách khó khăn.
Tôi hiểu rằng là Bộ Tài chính đã có cái sự cân nhắc rất kỹ lưỡng.
Khi quyết định và đề nghị cái mức giảm có hạn chế như vậy.
Rõ ràng là với cái mức giảm lần này thì.
Về khía cạnh người tiêu dùng thì chúng ta đều cảm thấy là chưa hài lòng.
Ông có thể cho biết là vì sao khi tăng giá?
Thì xăng thì có sự tăng phi mã như vậy.
Còn khi giảm thì nó lại có sự giảm nhỏ giọt không ạ?
Theo như tôi hiểu thì là giá xăng dầu trong nước.
Hiện nay là tính truy đổi, quy đổi từ giá xăng dầu quốc tế.
Cộng thêm với lại các thuế và phí.
Và thuế và phí thì chiếm khoảng độ.
Trong giá trị giá xăng dầu.
Còn vừa qua thì giá xăng dầu chỉ có tạm thời giảm giá rất nhẹ.
Vì vậy cho nên là.
Bộ Tài chính cũng chỉ có thể giảm giá như vậy thôi.
Tôi nghĩ rằng là.
Bộ Tài chính nếu như có thể cũng muốn giảm giá nữa.
Nhưng mà giá xăng dầu thế giới như vậy.
Thì hiện nay chúng ta chưa có khả năng để có thể giảm sâu hơn.
Theo dự kiến thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ thông qua.
Nghị quyết về mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Và nhiều người kỳ vọng là.
Khi mà cái mức thuế này được giảm xuống 50% so với quy định hiện nay.
Thì giá xăng dầu sẽ giảm.
Cá nhân ông đánh giá như thế nào nếu như quy định này được thông qua?
Chúng tôi cũng hy vọng là.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ ủng hộ cái việc cắt giảm cái phí môi trường.
Bởi vì nếu chúng ta cắt giảm giá xăng.
Thì có thể khuyến khích sản xuất tăng lên.
Và khuyến khích sản xuất tăng lên thì thu ngân sách cũng tăng lên.
Và như vậy thì sẽ có lợi cho cái nguồn thu của ngân sách.
Chứ không phải là thiệt thòi gì cho nguồn thu của ngân sách.
Còn phí môi trường.
Thì khi nào mà tình hình thì sản xuất có cải thiện.
Và giá xăng dầu thế giới giảm.
Thì lúc đó Quốc hội có thể xem xét.
Để điều chỉnh lại.
Trong thời gian qua thì cái quỹ bình ổn xăng dầu ấy.
Nhận được rất nhiều ý kiến trái chiều.
Người thì muốn là bỏ đi.
Còn người thì muốn giữ lại.
Với quan điểm của ông thì ông suy nghĩ như nào?
Về việc chúng ta sử dụng quỹ xăng dầu.
Và có nên giữ lại hay không ạ?
Theo tôi thì không nên có quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Bởi vì rằng là giá xăng dầu của chúng ta phải theo giá thế giới.
Nếu chúng ta mà muốn trợ cấp giá xăng dầu.
Thì chúng ta không có khả năng.
Bây giờ quỹ bình ổn là lấy từ.
thu từ người dân
Từ người dân.
Để lại để cho.
Người dân chịu.
Và người dân hưởng.
Cái khoản chênh lệch đó.
Tôi nghĩ rằng là cái điều ấy là một điều.
Là không hợp lý.
Và tốt nhất là nên.
Thôi cái quỹ bình ổn giá xăng dầu này.
Và chúng ta.
Chơi sòng phẳng, công khai minh bạch.
Phù hợp với lại giá quốc tế.
Giá quốc tế tăng lên.
Thì 2 ngày sau có thể điều chỉnh.
Giá quốc tế giảm xuống.
Thì 2 ngày sau là.
Giá xăng dầu sẽ giảm xuống.
Chúng ta nên bám sát giá quốc tế.
Và không cần phải cái quỹ bình ổn này.
Bởi quỹ bình ổn này là một quỹ.
Mà xử lý hành chính.
Là phải kết hợp với lại.
Hai bộ Tài chính và Bộ Công Thương.
Và sau đó lại còn có xin ý kiến.
Bộ này bộ khác.
Cho nên là trong 2 ngày không thể giải quyết được.
Và tôi nghĩ rằng chúng ta cần phải.
Là chuyển sang phản ứng theo đúng cơ chế thị trường.
Một cách nhanh nhạy và kịp thời.
Ở phần chia sẻ trước ạ.
Thì ông có nói rằng giá xăng dầu của chúng ta hiện nay.
Thì chịu tới 40% là thuế phí.
Như vậy nếu như muốn để giá xăng dầu.
Sát với giá thị trường thế giới hơn.
Thì có lẽ chúng ta phải tính toán đến.
Cái khoản thuế phí đúng không thưa ông?
Nếu mà tính theo.
Đúng giá thế giới ra.
Thì chúng ta cần phải xem xét.
Thế thì cái thuế và phí của chúng ta.
Như thế nào.
Và cái điều ấy là.
Nên xem xét để một cách nó.
Sử dụng các cái thuế và phí đó.
Một cách hợp lý hơn.
Hiện nay thì phân tích kỹ ra.
Có những các cái thuế và phí.
Nhất là cái phí về môi trường hiện nay.
Là hoàn toàn có thể là.
Được cắt giảm.
Mà không cần phải là.
Sử dụng cái quỹ môi trường.
Ở một cái quy mô như mức độ hiện nay.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn.
những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay